Trong khuôn khổ khóa bồi dưỡng cao cấp về hội nhập quốc tế dành cho các đồng chí vụ trưởng các bộ ngành.
Và giám đốc sở các tỉnh thành trực thuộc Trung ương, Bộ Ngoại giao đã tổ chức chương trình tọa đàm.
Việt Nam và những dấu ấn trong vai trò chủ tịch ASEAN nhằm mang đến cho các cán bộ làm công tác đối ngoại.
Những thông tin, quan điểm chính xác về sự kiện này.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng som ASEAN Việt Nam khẳng định.
Dù phải đối mặt với những khó khăn như tác động của cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn đến khu vực.
Hay thách thức mới như đại dịch covid mười chín, Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Đã góp phần duy trì, củng cố tinh thần đoàn kết, gắn kết và thích nghi của ASEAN.
Với việc tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Cùng với những thành quả đạt được trong năm 2020, Việt Nam đã chứng tỏ là thành viên có trách nhiệm.
Đóng vai trò dẫn dắt trong những vấn đề quan trọng của ASEAN.